Hồi 21 h ngày 13 tháng 2 năm 2013, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo của thành phố Bắc Giang.
Tại đường tỉnh lộ 398 thuộc địa phận thôn Liễm Xuyên, xã Song Khê, xảy ra vụ án giết người chưa rõ thủ phạm.
Hậu quả, có một người chết, một người bị thương.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan điều tra đã thành lập hội đồng khám nghiệm, đồng thời phối hợp cùng công an thành phố Bắc Giang, công an huyện Yên Dũng và các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng xác minh điều tra, truy xét thủ phạm gây án ngay trong đêm.
Qua xác minh, công an tỉnh Bắc Giang xác định.
Danh tính của hai nạn nhân là anh Dương Quang Sáng, Dương Huy Quang, cùng sinh năm 1991, trú tại xóm Giá, xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Một số nhân chứng cho biết trước đó khoảng 20 giờ 15 phút, họ thấy Sáng và Quang bị một nhóm thanh niên dùng dao đâm chém.
Trận đòn hội đồng khiến cho anh Quang tử vong, anh Sáng bị thương. Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn.
Hiện trường nơi xảy ra.
Vụ án là khu vực cầu Liễm Xuyên trên tỉnh lộ 398 thuộc địa phận thôn Liễm Xuyên, xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Tại hiện trường, đối tượng gây án không để lại dấu vết gì đáng chú ý.
Tử thi Dương Huy Quang bị 5 nhát đâm do vật sắc nhọn gây nên.
Trong đó có 4 vết đâm vào thành bụng, một vết đâm vào mông trái.
Nạn nhân chết vì bị sốc máu cấp do vết thương vùng bụng trái làm rách tĩnh mạch bụng.
Thì mình đã chạy ra đến ngoài này thì đã thấy.
Mấy thanh niên đang đâm nhau, đang đánh nhau lận vật lộn kia mình không biết là đâm nhau.
Thế khi chạy vào trong nhà thì mình thấy một anh là bị một con dao cắm vào vai.
Thế mình mới rút con dao đấy ra thì mình.
Cái anh bị con dao cắm vào vai đấy thì anh bảo rằng là.
Chị Tình ơi, vào xem thằng Quang nó bị đâm vào bụng đấy.
Thế là chị Tình mới chạy vào trong nhà thì vạch cái áo lên thì thấy bụng.
Là đang loài.
Thế mình mới không rút dao nữa, rút không được vì chắc quá.
Thế mình mới chạy vào thì thấy anh Quang đã ngã ra giữa nhà nhà mình.
Và mình lấy tay ấn cái chỗ ruột lòi.
Và xong mình gọi luôn taxi để đưa đi viện.
Vụ án xảy ra vào ban đêm trên đoạn đường vắng.
Nhân chứng không xác định được đối tượng gây án.
Cần thiết phải xác lập chuyên án để điều tra truy xét làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây án.
Ngay ngày hôm sau, ngày 14 tháng 2.
Năm 2013, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã quyết định xác lập chuyên án đấu tranh mang bí số 142DN.
Và thành lập ban chuyên án với sự tham gia của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang, Công an huyện Yên Dũng.
Để nỗ lực điều tra truy xét, làm rõ vụ án, bắt giữ đối tượng gây án.
Xác định tính chất của vụ án như vậy cho nên là lực lượng công an.
Đã được cái sự tập trung chỉ đạo.
Lãnh đạo công an tỉnh, tức là chia ra làm nhiều cái việc.
Để thực hiện các biện pháp công tác về mặt hành chính và về mặt nghiệp vụ.
Trong đó có mấy cái lực lượng có liên quan.
Một là phòng BC 45, rồi công an thành phố, rồi thì phòng kỹ thuật hình sự BC 54.
Công an huyện Yên Dũng là những cái địa bàn giáp ranh với nơi xảy ra vụ án.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và những thông tin ban đầu thu thập được.
Thời gian xảy ra vụ án vào khoảng 20 h đến 20 h 15 phút tối ngày 13 tháng 2 năm 2013.
Đối tượng gây án là hai nam thanh niên khoảng trên dưới 20 tuổi.
Địa điểm gây án cách ngã tư quốc lộ 1A giao với tỉnh lộ 398, còn gọi là ngã tư Tử Thần, khoảng 1 km.
Cơ quan điều tra nhận định nguyên nhân vụ án là mâu thuẫn do bột phát.
Hướng điều tra được tập trung vào những thanh niên sinh sống trên địa bàn huyện Yên Dũng và thành phố Bắc Giang.
Theo nạn nhân đang cấp cứu ở trong bệnh viện mà chúng tôi lấy sinh cung được thì trên đường đi qua cái ngã tư giao nhau giữa tỉnh lộ 398 và quốc lộ 1A mới.
Thì có xuất hiện một nhóm thanh niên khoảng gần chục đối tượng đứng ở cái ngã tư đó.
Thì chúng tôi cũng nhanh chóng là rà soát cái số những thanh niên này và đưa ra những cái nhận định.
Những cái giả thuyết là có va chạm với một số nhóm thanh niên này và đồng thời là cũng phải đưa ra một cái giả thuyết nữa là có cái sự mâu thuẫn giữa nạn nhân từ trước.
Nhân cái cơ hội đó là thấy nạn nhân đi qua là sẽ gây án, sẽ đánh nạn nhân hoặc là đâm nạn nhân chết.
Các cái ngã tư giao cắt với các cái tuyến quốc lộ, cho nên là việc nhận định cái diện đối tượng gây ra vụ án cũng rất là rộng và cũng quá trình rà soát các cái đối tượng cũng gặp không ít những khó khăn.
Và cuối cùng là tôi thấy rằng là các cái đối tượng sau khi gây án có cái thời gian để bàn bạc thống nhất.
Tiến hành rà soát các mối quan hệ đã đang nảy sinh mâu thuẫn ngoài xã hội với người bị hại.
Các trinh sát đã dựng lên được hai nhóm gồm 13 đối tượng nghi vấn.
Song kết quả xác minh không phát hiện dấu hiệu khả nghi gì.
Mở rộng địa bàn ra soát, các trinh sát phát hiện.
Tối ngày 13 tháng 2, có một nhóm thanh niên nghi vấn xuất hiện trên đường 3.
Nhóm thanh niên này có thể là người xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Ban chuyên án đã phân công một tổ công tác tiến hành các biện pháp nghiệp vụ tại địa bàn.
Ra soát toàn bộ các đối tượng hình sự, những thanh niên không có công ăn việc làm hay đi chơi đêm.
Để xem nhóm nào đã từng xuất hiện gần hiện trường vụ án.
Ban chuyên án yêu cầu các trinh sát đặc biệt lưu ý các ổ nhóm đối tượng đã xuất hiện tại ngã tư Tử Thần.

Soát nắm tình hình tại địa bàn xã Tiền Phong đã xác định được 3 nhóm gồm 19 đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành ghi lời khai và xác minh về việc sử dụng thời gian của các đối tượng.
Các điều tra viên đã có căn cứ loại hai nhóm.
Chỉ còn lại một nhóm 10 đối tượng có những chi tiết đáng lưu ý.
Trong quá trình tổ chức điều tra vụ án.
Có cái giả thuyết nổi lên mà chúng tôi đưa ra cái giả thuyết điều tra là cái nhóm thanh niên mà tụ tập khi nạn nhân đi qua ở ngã tư giao nhau giữa tỉnh lộ 398 và quốc lộ 1A mới.
Nhóm thanh niên này có nhiều biểu hiện là có liên quan đến vụ án, có xuất hiện ở hiện trường vào đúng cái thời điểm mà nạn nhân đi qua.
Từ nhận định đánh giá đó thì chúng tôi đã tập trung tổ chức điều tra xác minh nhóm thanh niên này.
Quá trình tổ chức điều tra thì chúng tôi dựng lên và xác định được có.
Trong cái nhóm này tất cả có 10 đối tượng đều ở làng làng Ảm của xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Từ những nghi vấn có cơ sở, chiều ngày 14 tháng 2 năm 2013, tức chiều mùng 5 Tết Quý Tỵ.
Ban chuyên án quyết định triệu tập 3 đối tượng trong số 10 đối tượng của ổ nhóm là Nguyễn Công Văn, Chu Văn Tùng, Từ Văn Lương lên cơ quan công an để làm rõ những tình tiết nghi vấn.
Một tình huống đột xuất xảy ra.
Khi triệu tập được ba đối tượng về công an thành phố Bắc Giang.
Thì tại thôn Thành Công, hàng trăm người dân đã tập trung lại chặn xe ô tô của lực lượng công an.
Không cho một số trinh sát, điều tra viên ra khỏi làng.
Nhằm gây áp lực phải thả con em họ và họ cho rằng công an bắt oan người vô tội.
Giám đốc công an tỉnh yêu cầu ban chuyên án nhanh chóng khai thác thông tin từ ba đối tượng nghi vấn.
Sau đó cho về nhà để ổn định tình hình, giải tán đám đông, ý định tụ tập gây rối.
Người dân đã cản trở cho công an thi hành nhiệm vụ.
Đến ở một cái địa bàn thì trên cơ sở như vậy thì bằng các cái biện pháp mềm dẻo khôn khéo.
Đã tính toán các cái biện pháp khác, trên cơ sở như vậy đã giải quyết ổn định cho dân.
Nhất là những đối tượng nghi vấn có liên quan đến vụ án.
Chưa có tài liệu chứng cứ để chứng minh hành vi phạm tội, hành vi vi phạm pháp luật khác.
chúng ta đã tìm ra những đối tượng nghi vấn hành vi vi phạm pháp luật khác

Tiến hành các biện pháp điều tra khác.
Thông tin thu được từ ba đối tượng không nhiều nhưng ban chuyên án đã xác định được.
Các đối tượng này có mặt tại ngã tư Tử Thần gần hiện trường vụ án trong ngày xảy ra án mạng.
Phương tiện các đối tượng sử dụng trùng khớp với lời khai của nạn nhân.
Ban chuyên án nhận định ổ nhóm đối tượng này chắc chắn có liên quan đến vụ án.
Nên một mặt đã yêu cầu trinh sát bí mật giám sát, thu thập chứng cứ để đấu tranh.
Mặt khác vẫn tiếp tục ra lệnh triệu tập các đối tượng đến cơ quan công an để lấy lời khai.
Lần này để tránh xung đột, các điều tra viên đã phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Giải thích cặn kẽ với người dân, đồng thời cho người thân của các đối tượng bị triệu.

Tại cơ quan công an, các đối tượng đều được lấy lời khai và viết tường trình về khoảng thời gian đêm mùng 4 Tết.
Các đối tượng làm gì, ở đâu.
Bước đầu so sánh các bản tường trình đều thấy có nội dung tương đối giống nhau về chi tiết.
Đó là khoảng 20 giờ 10 phút đến 20 giờ 15 phút.
Đêm ngày 13 tháng 2, cả nhóm đều thấy hai thanh niên đi xe máy về hướng cầu Liễm Xuyên.
Còn sự việc sau này các đối tượng không biết.
Theo yêu cầu của ban chuyên án, các điều tra viên được tập trung lại.
Để nghiên cứu biên bản ghi lời khai và bản tường trình của các đối tượng, để tìm ra điểm mâu thuẫn.
Sau khi mà kết quả hỏi thẩm vấn 10 đối tượng ban đầu.
Thì sau đó thì ban chuyên án đã quyết định là nghiên cứu.
Tập trung nghiên cứu đánh giá toàn diện lời khai của 10 đối tượng.
Cũng như so sánh với tất cả những tài liệu nhân chứng mình đã thu thập được.
Thì thấy nó phát hiện ra được một cái mâu thuẫn, một chi tiết rất nhỏ nhưng mà cực kỳ quan trọng.
Đó là các đối tượng, có 10 đối tượng nhưng mà nó chỉ khai ra 9 đối tượng.
Còn giấu tên một đối tượng và giấu một chiếc xe.
Sau khi so sánh chỉ có duy nhất một lời khai các đối tượng nó không thể bưng bít hết được.
Nó tự một đối tượng.
Nó khai ra được cái hành vi đó, cái tình tiết đó.
Từ những mâu thuẫn trong lời khai, bản tường trình cùng với một số tài liệu trinh sát thu thập.
Lãnh đạo ban chuyên án nhận định các đối tượng này đều có biểu hiện quanh co che giấu.
Nên yêu cầu phải cho khâu yếu nhất trong mắt xích để đột phá thì sẽ đem lại thành công.
Từ nhận định này, chiều ngày 20 tháng 2 năm 2013.
Ban chuyên án đã chỉ đạo điều tra viên có kinh nghiệm trong công tác xét hỏi để đấu tranh trực diện.
Khi gọi hỏi ban đầu, đối tượng tỏ ra cái thái độ rất là bình thản và đưa ra được những cái chứng cứ ngoại phạm.
Bởi vì lúc đó thì chúng ta là các đồng chí biết là lúc đó thì chúng ta.
Cái tài liệu ban đầu nó còn ít, nó chưa thể tiến hơn được nữa.
Điểm đột phá quan trọng nhất đó là cái lựa chọn được đối tượng đấu tranh.
Lựa chọn được thời điểm đấu tranh và cái địa điểm đấu tranh.
Trước những chiến thuật xét hỏi mềm dẻo, linh hoạt.
Kết hợp với giải thích pháp luật.
Thuyết phục động viên.
Cuối cùng một đối tượng trong ổ nhóm đã phải khai nhận về hành vi che giấu tội phạm của bản thân.
Và khai trong nhóm đối tượng trên liên quan đến vụ án.
Với những tài liệu chứng cứ xác thực.
Ngay chiều 20 tháng 2 năm 2013.
Ban chuyên án đã ra quyết định phá án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra lệnh bắt khẩn cấp đối với 7 đối tượng.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang yêu cầu các tổ công tác phải tính toán phương án bắt một cách an toàn nhất, hiệu quả nhất.
Tránh để các đối tượng quá khích, gia đình đối tượng ngăn cản dẫn đến phức tạp về an ninh trật tự. Tám đối tượng.